Những ngày qua, thành phố Hà Nội giãn cách xã hội đã tạo ra điểm nghẽn ùn tắc giao thông.
Các khu vực nóng nhất về tình trạng này được đánh giá là tại các chốt kiểm soát cửa ngõ thành phố Hà Nội.
Và một trong những điểm nghẽn lớn nhất đó là khu vực cầu Phù Đồng.
Thì đến nay tình hình ùn tắc đã được cải thiện rất nhiều.
Tuy nhiên vẫn còn xuất hiện ùn ứ, các lái xe vẫn phải dừng chờ khá lâu.
Để hoàn tất các thủ tục và giấy tờ xét nghiệm theo quy định.
Hôm nay tại khu vực trạm kiểm soát dịch tại khu vực cầu Phù Đồng.
Tuy không còn xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài như những hôm trước đây.
Tuy nhiên là vẫn còn nhiều trường hợp lái xe gặp các khó khăn.
Khi mà hoàn tất các thủ tục để vào trong thành phố Hà Nội.
Khiến cho nhiều lái xe đã dừng đỗ tại những khu vực này.
Cũng gây ra tình trạng ùn tắc khoảng hơn 1 km tại khu vực trạm kiểm soát dịch ở cầu Phù Đồng.
Mặc dù tại khu vực này đã được các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông.
Tiến hành phân làn, phân luồng, phân loại phương tiện từ xa.
Để đảm bảo ưu tiên các xe có thể đăng ký luồng xanh ngay từ ban đầu.
Nhằm giảm thời gian thông hành qua chốt.
Thế nhưng các lái xe hiện vẫn gặp nhiều khó khăn vướng mắt.
Trong việc hoàn tất các thủ tục dẫn đến việc dừng đỗ phương tiện kéo dài.
Gây cản trở các phương tiện khác vào chốt kiểm dịch.
hôm nay là lúc đầu tiên khiến các lực lượng chức năng của các lực lượng

hôm nay là lúc đầu tiên khiến các lực lượng xanh ngay từ ban đầu nhằm giảm thời gian thông hành qua chốt khiến các lực lượng xanh ngay từ ban đầu nhằm giảm thời gian thông hành qua chốt khiến các lực lượng xanh ngay từ ban đầu
Hiện với những xe đã có thẻ nhận diện đi trên luồng ưu tiên đã được bố trí cho di chuyển ngay, không cần kiểm tra và xác minh những thông tin bên lề.
Còn lại vấn đề là làm sao để nhanh chóng cấp thẻ nhận diện cho các phương tiện đã đăng ký nhưng chưa có thẻ do gián đoạn hệ thống trong những ngày qua, kịp thời hỗ trợ quá trình vận chuyển hàng hóa, tránh ùn.